Thời gian qua, mỗi lượng vàng miếng SJC giao dịch quanh ngưỡng 84 đến 85 triệu đồng, tăng gần 15% so với đầu năm.
Việc đấu thầu vàng của Ngân hàng Nhà nước được đưa ra trong bối cảnh giá vàng thế giới gần đây liên tục phá đỉnh, kéo theo đà tăng trong nước.
Tổng khối lượng vàng miếng đấu thầu là 16.800 lượng. Khối lượng vàng miếng của một lô giao dịch là 100 lượng.
Loại vàng miếng bán ra là vàng miếng SJC được Ngân hàng Nhà nước tổ chức sản xuất, tỷ lệ đặt cọc là 10%.
Giá tham chiếu đặt cọc là 81,8 triệu đồng một lượng. Hình thức đấu thầu là đấu thầu theo giá.
Ngân hàng Nhà nước đã thông báo về việc đấu thầu vàng miếng SJC. Điều này được kỳ vọng sẽ giúp tăng cung vàng trên thị trường và hạ nhiệt giá vàng trong thời gian tới.
Tổng khối lượng vàng miếng đấu thầu lần này là 16.800 lượng.
Một thành viên được phép đặt thầu tối thiểu là
Bốn lô, tối đa là 20 lô. Mức giá dự thầu là 10.000 đồng một lượng.
Mỗi thành viên dự thầu chỉ được đăng ký một mức giá tối thiểu bằng hoặc cao hơn giá sàn do Ngân hàng Nhà nước công bố.
Đấu giá vàng để cung ứng thêm cho thị trường cái lượng vàng, gọi là tạo thêm cái cung vàng cho thị trường.
Và cái việc này thực hiện theo phương thức đấu thầu, đấu giá.
Thế và thực hiện theo cái quy định tại Nghị định 24 vẫn còn đầy đủ cái giá trị pháp lý để thực hiện những cái chính sách này.
Vấn đề về tăng cung vàng thì triển khai theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Thì Ngân hàng Nhà nước cũng đã trong thời gian qua thì đã có sự chuẩn bị rất là kỹ lưỡng về công tác.
Đấu thầu vàng miếng SJC.
Với việc đấu thầu này sẽ có lượng vàng cung ứng ra thị trường giúp tăng nguồn cung.
Đáp ứng nhu cầu của thị trường cũng là giải pháp hiệu quả trong tình hình khan nguồn cung vàng như hiện nay.
Khi mà cái giá vàng tăng lên thì cầu nó tăng lên.
Hay là cái khác là cung là giảm đi một cách đáng kể.
Và nhiều khi cả cái cầu ảo nó cũng làm cho cái lượng cầu nó tăng lên.
Thậm chí là hoạt động đầu cơ và liên quan đó là việc giảm lãi suất.
Cho nên cái lượng tiền này thừa ra nhiều, dư thừa nhiều.
Cho nên là vàng nó tăng giá để mục tiêu là để nhằm người ta mua vàng để nhằm là dự trữ.
Để bảo đảm cái tài sản của họ không bị mất giá.
Cho nên là cái hành động của chính phủ là tăng cái cung ứng vàng tôi cho là phù hợp.
Và cái tăng này thông qua cái hình thức là tổ chức đấu thầu.
Thì tôi nghĩ là càng phù hợp, bởi vì nhà nước cũng không bị thiệt.
Và những cái tác nhân mà tham gia vào thị trường này ấy, cũng có những cái lợi nhất định.
Và tất cả đều trên nguyên tắc là lợi ích hài hòa.
Cho nên tôi đánh giá cái biện pháp này là phù hợp.
Đấu thầu vàng hiện nay là giải pháp trước mắt.
Về lâu dài cần tổng kết nghị định.
24/2012 của Chính phủ về quản lý hoạt động kinh doanh vàng.
Bởi nghị định ra đời từ 12 năm trước không còn phù hợp với biến động thị trường hiện tại.
đồng thời tiếp tục nghiên cứu sửa đổi nghị định hai mươi bốn hai nghìn mười hai
Bảo đảm chính sách quản lý thị trường vàng hiệu quả trong bối cảnh thực tế hiện nay.
Cũng đã và đang sửa lại, tổng kết lại toàn bộ cái nghị định 24.
Chúng tôi cũng đã nhận diện đánh giá cùng với các bộ ngành.
Và hiện nay đang trình lên báo cáo Chính phủ.
Và đưa ra những quan điểm trong thời gian tới về vấn đề.
Quản lý cái thị trường vàng này một cách cho nó phù hợp.
Với cái sự phát triển chung của nền kinh tế.
Thị trường vàng với những bất ổn về giá, về nguồn cung.
Đã dẫn đến nhiều hiện tượng buôn lậu, độc quyền.
Việc quản lý thị trường vàng ngoài ngân hàng nhà nước.
Cần có các bộ ngành liên quan như Bộ Tài chính, Bộ Công Thương.
Để cùng nhau có giải pháp quản lý thị trường minh bạch hơn.
Cái vai trò quản lý thị trường vàng này là của các bộ ngành.
Không chỉ riêng gì của ngân hàng nhà nước.
Cả vấn đề quản lý thị trường của Bộ Công Thương.
Vấn đề về thuế, phí áp dụng hóa đơn điện tử của Bộ Tài chính.
Ngân hàng Nhà nước là phối hợp là cùng là trong cái lĩnh vực này.
Và để thị trường tốt thì cần sự phối hợp đồng bộ của các bộ ngành khác.
Việc tăng nguồn cung vàng chỉ giải quyết vấn đề nhu cầu vàng của hiện tại.
Trong khi đó, các kênh dẫn vốn hiệu quả khác cần sớm được khôi phục.
Như cổ phiếu, trái phiếu doanh nghiệp.
Giúp tăng lượng vốn cần thiết chảy vào sản xuất kinh doanh.